Thưa quý vị và các bạn, ngay sau khi thành phố Hồ Chí Minh quyết định tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Để phòng chống dịch COVID-19 đến ngày 15 tháng 9, thì ngay trong sáng ngày 15 tháng 8, trên các trang mạng xã hội đã chia sẻ hình ảnh hàng trăm người dân.
Đa phần là công nhân lao động, thuê trọ và sống trên địa bàn thành phố, mang theo hành lý trên xe máy với ý định là sẽ về quê tránh dịch.
Số lượng người này bắt đầu di chuyển và dồn ứ tại các cửa ngõ phía đông của thành phố, giáp ranh với Bình Dương, Đồng Nai, khiến cho giao thông bị ùn ứ.
Và khi qua các chốt kiểm soát thì nhiều người đã mất bình tĩnh, la ó, nẹt bô, bóp còi inh ỏi.
Và ngay sau khi những bức ảnh này được chia sẻ thì không ít cư dân mạng đã bày tỏ về sự lo lắng, nguy cơ lây lan dịch bệnh khi người dân tự ý đổ xô về quê.
Và để giảm thiểu những tác động không mong muốn ảnh hưởng đến đời sống và giúp cho người dân an tâm.
Thì chính quyền thành phố Hồ Chí Minh mong người dân hãy tuân thủ thực hiện các biện pháp trong thời gian giãn cách xã hội.
Thành phố sẽ nỗ lực đảm bảo cung ứng hàng hóa, đáp ứng nhu cầu thiết yếu hàng ngày và tổ chức để bà con có thể tiêm vaccine.
Đồng thời mong muốn bà con lao động hãy chia sẻ với chính quyền, đoàn kết để vượt qua khó khăn trong đại dịch để thành phố Hồ Chí Minh sớm trở lại bình yên.
Vào sáng ngày hôm qua 15 tháng 8, hàng trăm người dân đi thành đoàn mang theo hành lý về quê.
Khiến cho lượng xe cộ ở các chốt kiểm soát giao thông liên tỉnh dồn lại đông đúc.
Nhiều người đi xe máy mang theo hành lý di chuyển qua các cửa ngõ phía đông thành phố Hồ Chí Minh để về quê.
Đa số người dân chia sẻ mong muốn về quê do tình hình dịch tại thành phố kéo dài, mất việc nên không còn thu nhập.
Chúng tôi cũng không muốn dịch chuyển nhưng đã 2 tháng nay không có tiền đóng tiền nhà trọ.
Nghỉ việc không kiếm được tiền nên cũng cực lắm, muốn về quê để đỡ tiền trọ, tiền sinh hoạt phí.
Khu vực gần chỗ ở phát hiện mấy ca F0 nên người chết vì dịch nên tôi sợ lắm, không dám ở lại.
Đến trưa ngày 15 tháng 8, dòng xe máy vẫn tập trung đông tại các chốt kiểm soát cách cổng khu du lịch Suối Tiên.
Xa lộ Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh, lực lượng chức năng đã phải rất vất vả để tuyên truyền, đề nghị bà con quay lại nơi trọ, ai ở đâu thì ở yên đó.
Trước những nỗi niềm của người lao động, cư dân mạng cũng gửi nhiều lời chia sẻ động viên tới bà con.
Đồng cảm với người lao động mất việc, không thể bám trụ lại, đồng cảm với thành phố Hồ Chí Minh khi phải lo nhiều việc cấp bách.
Nhìn cảnh này, không sao cầm được nước mắt, mong dịch bệnh qua nhanh để chúng ta bớt vất vả.
Ai đã từng ở trọ, làm thuê mới hiểu hết cảnh này. Mong những người chủ trọ, những người cho thuê nhà cân nhắc, cảm thông cùng nỗi khổ của đồng bào mình.
Bên cạnh những cảm thông chia sẻ với bà con lao động.
Cư dân mạng cũng bày tỏ lo lắng về nguy cơ lây lan dịch bệnh khi người dân tự ý về quê.
Cộng đồng mạng mong muốn người dân trong lúc này cần hết sức bình tĩnh, liên hệ với chính quyền nơi đang sinh sống để tìm phương án tốt nhất.
Hiện nay thành phố Hồ Chí Minh có rất nhiều đội cứu trợ, bà con hãy liên hệ cố gắng cùng nhau vượt qua khó khăn.
Trong đại dịch này, người dân lao động phổ thông quá khổ, mong chính quyền địa phương hỗ trợ giúp đỡ và mong dịch sớm lụi tàn.
Người dân hãy liên hệ với chính quyền khi có nhu cầu về quê để thực hiện tốt việc xét nghiệm cũng như cách ly, tránh dịch lây lan ra thêm nhiều tỉnh thành khác.
Hiện nay nhiều tỉnh thành, y tế kinh tế còn nhiều khó khăn, sẽ rất khó nếu dịch bùng phát.
Bà con muốn về nên liên hệ chính quyền địa phương và thành phố Hồ Chí Minh để lập danh sách, tổ chức di chuyển đúng quy trình, như vậy mới an toàn.
trước những lo lắng của người dân khi tp hcm bị bệnh bà con hãy liên hệ với chính quyền địa phương
Thực hiện giãn cách, Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã yêu cầu quận huyện và thành phố Thủ Đức khẩn trương rà soát các trường hợp công nhân lao động, học sinh, sinh viên, những người có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn để tiến hành hỗ trợ tiền nhà trọ, lương thực, thực phẩm để không ai thiếu đói. Đồng thời cũng sẽ hỗ trợ gói an sinh xã hội và tổ chức để bà con tiêm vaccine.